Quốc hội nước Ukraine cho biết Tổng thống Volodymyr Zelensky ngày hôm qua 20 tháng 3 đã ký dự luật gia hạn tình trạng thiết quân luật ở Ukraine trong vòng 30 ngày, bắt đầu từ ngày 26 tháng 3 tới, trong bối cảnh chiến sự đã bước sang tuần thứ tư.
tổng thống volodymyr zelensky đã ký dự luật gia hạn thiết quân luật ở ukraine trong bối cảnh chiến sự đã bước sang tuần thứ tư